Với những chính sách hỗ trợ khuyến khích ngư dân vươn khơi bám biển, nhà nước đã cho ngư dân vay hàng chục tỷ đồng để đóng mới những con tàu lên đến hàng trăm mã lực, trang bị hiện đại.
Nhưng chỉ chưa đầy một năm, những con tàu này đã xuống cấp nghiêm trọng. Hiện trạng này đang khiến nhiều đại biểu Quốc hội lo ngại đây sẽ là nguyên nhân khiến nợ xấu lại tăng thêm.
Theo Nghị định 67 của Chính phủ về một số chính sách phát triển thủy sản, tại một số địa phương, ngư dân đã được hỗ trợ nguồn vốn rất lớn để đóng những con tàu được cho là mạnh nhất, hiện đại nhất và đầu tư lớn nhất.
Tuy nhiên, theo đại biểu Nguyễn Bá Sơn, hiện có 18 trên tổng số 36 con tàu được đóng theo nghị định này đã bị hư hỏng, một tàu đã nằm lại biển khơi.
Ngư dân đóng tàu là để vươn khơi sản xuất và thực hiện nhiệm vụ tham gia bảo vệ chủ quyền quốc gia.
Ấy vậy mà có vị.
Đại diện của một công ty đóng tàu giải thích rằng tàu hỏng là do nước biển mặn.
Tôi không thể bình luận nổi câu trả lời này.
Nhưng tôi biết chắc chắn rằng trong khi những sai phạm tưởng chừng mười mươi đã rõ, khi các bên liên quan trong vụ này vẫn còn đang tranh cãi, thậm chí là tìm cách chối bỏ trách nhiệm của mình.
Thì từng ngày tình cảnh của những người ngư dân càng trở nên khó khăn.
Nợ ngân hàng đến hạn phải trả nhưng không thể.
Lãi chồng lên nợ. Trong khi con đường đòi lại công bằng của ngư dân chắc chắn còn không ít gian nan.
Thì nợ xấu lại đang có nguy cơ tiếp tục gia tăng.
Một chủ trương lớn, đúng đắn, tạo niềm tin trong nhân dân của Đảng, Quốc hội và Chính phủ về phát triển kinh tế biển kết hợp bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Đang có nguy cơ không đạt được mục tiêu đề ra, cuộc sống của ngư dân ngày trở nên bất ổn.
Bà con ngư dân các tỉnh duyên hải và cử tri cả nước trông chờ sự ra tay quyết liệt của Chính phủ để giải quyết câu chuyện.
Dứt điểm câu chuyện này, không để cái sảy nảy cái ung.
Kiến nghị về giải pháp cho tình trạng này, theo ý kiến của đại biểu, bên cạnh việc chỉ đạo làm rõ nguyên nhân vụ đóng tàu thép vừa đóng đã rỉ.
Chính phủ cần có những chính sách hỗ trợ ngư dân để họ yên tâm ra khơi bám biển.
Chúng ta phải xem xét trách nhiệm cá nhân của tổ chức, của cá nhân tổ chức nào mà gây ra cái tình trạng đó.
Anh đã hợp đồng đóng thuyền cho ngư dân thì anh phải có trách nhiệm, phải đảm bảo chất lượng.
Phải đảm bảo làm sao đó con tiền ra.
Ra khơi nó được an toàn. Đây không chỉ là vấn đề kinh tế.
Nó còn là vấn đề chính trị, vấn đề xã hội, nó rất là quan trọng.
Cho nên là chúng ta phải sớm có cái xem xét đánh giá, và nếu như cơ quan tổ chức cá nhân nào mà làm không tốt.
Thực hiện không tốt chúng ta phải có kiểm điểm, phải quy trách nhiệm.
Thậm chí là phải truy cứu trách nhiệm hình sự khi mà anh không tuân thủ theo quy định của pháp luật.
Nhiều đại biểu cũng cho rằng những tồn tại trong sự cố tàu vỏ thép hư hỏng.
Tại một số tỉnh thực sự là bài học quý giá, cần phải được nhìn nhận một cách thẳng thắn.
Và phải có tích cực khắc phục để Nghị định 67 đạt được những hiệu quả như chính phủ mong muốn.